Theo quy định mới của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tàu cá có chiều dài dưới 15 mét không được đánh bắt ở vùng biển xa bờ mà chỉ được phép khai thác trong phạm vi 60 hải lý.
Điều này khiến cho hàng trăm tàu cá công suất lớn tại Phú Yên phải nằm bờ, không thể ra khơi, mặc dù đang giữa mùa câu cá ngừ đại dương.
Quy định mới này đang khiến cho các chủ tàu cá hết sức lo lắng và bối rối.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại phường 6, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, địa phương là một trong những cái nôi của câu cá ngừ đại dương của cả nước.
Con tàu này của ông Trần Văn Đồng có công suất trên 100 mã lực nhưng chiều dài đăng kiểm lại dưới 15 mét nên không được phép đánh bắt thủy sản xa bờ theo quy định.
Mặc dù mùa khai thác cá ngừ đại dương đang trúng vụ, nhưng nhiều tàu cá ở tỉnh Phú Yên phải nằm bờ.
Không khí đánh bắt thủy sản ở các làng biển cũng vì thế mà trở nên ảm đạm.
Giấy đăng kiểm khai thác lại để tôi ra khơi tôi làm mà cho tôi làm lộng mà làm sao?
Lấy gì tôi sinh sống nuôi vợ nuôi con.
Chắc lẽ tôi nằm bờ rồi chứ còn không có tư cách nào mà tôi đi ra khơi đánh bắt được nữa.
Khi tôi không đủ 15 mét để là đi cái tuyến khơi.
Cho nên đi tiếng lộng thì mình phải sang nghề, không có nghề gì để mà sang nghề.
Như tất cả riêng tôi và những anh em bạn, anh em của tàu thuyền khác cũng vậy, cũng nằm bờ cũng nhiều, rất là nhiều.
Theo truyền thống của ngư dân, tàu cá đóng mới có chiều dài.
Khác nhau và thường là số lẻ như 14,9 mét là do tín ngưỡng lâu đời và phụ thuộc vào tuổi của chủ tàu.
Tàu chỉ cần bảo đảm đủ công suất từ 90 mã lực trở lên là có thể đánh bắt an toàn ở khơi xa.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tỉnh Phú Yên được giao hạn ngạch cấp phép khai thác tại vùng khơi 451 giấy phép.
Như vậy còn 732 tàu cá có công suất từ 90 mã lực trở lên không được cấp phép khai thác tại vùng khơi.
Trong đó 41 tàu dài 14,9 m, thiếu 10 cm so với quy định.
Chính vì vậy, các tàu cá này muốn đánh bắt phải chuyển đổi vùng khai thác hoặc cải hoán. Là anh ra khơi thì coi như anh sắm cái nghề nó là theo cái nghề khơi, mà anh lộng tức là coi bây giờ theo cái nghề lộng, phải không? Mà nếu trường hợp cái nghề khơi mà.
Vướng đề nghị nhà nước nên đầu tư như thế nào để cho cái dưới 15 mét để cho người ta yên tâm là sản xuất. Chúng tôi vẫn kiến nghị tức là làm sao để cho Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cấp bổ sung hạn ngạch là đủ là 700, mức tối thiểu là 732 chiếc giấy phép khai thác thủy sản vùng khơi bổ sung ấy.
Trên cơ sở như vậy thì chúng ta sẽ làm một số thủ tục.
Đi sau đó là chúng ta sẽ khuyến khích động viên ngư dân là sẽ cải hoán tàu để cho đủ kích thước là 15 mét rồi cấp cho giấy phép.
Thể theo nguyện vọng tha thiết của ngư dân, từ ngày 7 tháng 6 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã có công văn số 205.
Đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn điều chỉnh hạn ngạch giấy phép khai thác thủy sản vùng khơi.
Cho tàu cá, nhưng đến nay Bộ vẫn chưa có ý kiến trả lời.